Hiện trên địa bàn tỉnh Cà Mau có hàng chục điểm sạt lở bờ sông bờ biển nguy hiểm kéo dài cả trăm km.
Đã và đang đe dọa trực tiếp đến tài sản, an toàn giao thông và tính mạng của người dân.
Cần thiết phải cắm biển cảnh báo.
Qua rà soát, hiện nay trên địa bàn tỉnh có 46 điểm sạt lở bờ sông với tổng chiều dài hơn 100 km.
Và 6 điểm sạt lở bờ biển ở mức nguy hiểm với chiều dài hơn 5 km.
Để phòng tránh các thiệt hại do sạt lở đất gây ra, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của người dân.
Và cơ sở hạ tầng của nhà nước, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau đồng ý chủ trương để Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Phối hợp với các sở ngành địa phương cắm biển cảnh báo khu vực sạt lở đất.
Trong đó ưu tiên thực hiện trước tại các khu vực sạt lở nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm và khu vực đông dân cư.
Dự toán kinh phí là 333 triệu đồng, chi phí xây dựng cắm biển cảnh báo sạt lở.
Chi phí kiểm tra từ nguồn quỹ phòng chống thiên tai tỉnh Cà Mau.